Mặc dù dịch COVID-19 trong nước đã được kiểm soát, nhưng nguy cơ lây nhiễm từ các nước khác vào Việt Nam là rất lớn.
Do đó, công tác phòng chống dịch bệnh xâm nhập trên tuyến biên giới đất liền hiện vẫn được triển khai rất nghiêm túc.
Tại Bình Phước, lực lượng bộ đội biên phòng cùng các cơ quan chức năng đang vượt khó duy trì các tổ chốt phòng chống dịch trên tuyến biên giới.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Có mặt tại chốt phòng chống dịch covid mười chín của đồn biên phòng Bù Gia Mập đúng 11 giờ trưa.
Chốt nằm sâu trong bìa rừng vườn quốc gia Bù Gia Mập, xung quanh được bao phủ bởi rừng lồ ô, địa hình hiểm trở.
Thế nhưng các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng luôn duy trì lực lượng trực 24 trên 24 giờ.
Đội cơ động liên tục tuần tra các lối mòn dọc biên giới, cho dù ngày hay đêm, để ngăn chặn người và phương tiện xâm nhập biên giới bất hợp pháp.
Đảng ủy ban chỉ huy đồn giao nhiệm vụ là ra chốt để phòng chống dịch Covid.
Thì cán bộ chiến sĩ thì đều đồng lòng quyết tâm khắc phục tất cả các mọi khó khăn.
Chốt phòng chống dịch COVID-19 thuộc đồn biên phòng Đắc Ơ, Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước nằm sâu trong vườn quốc gia Bù Gia Mập.
Mặc dù nơi đây ít người qua lại nhưng các cán bộ chiến sĩ không thể lơ là, quân số vẫn được duy trì 100%, các biện pháp phòng dịch được thực hiện nghiêm.
Với cái tinh thần chống dịch như chống giặc thì ban chỉ huy đồn chúng tôi đã xây dựng những kế hoạch cụ thể.
Phân công cắt cử thành lập các tổ chốt theo kế hoạch chỉ đạo của Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Đã thành lập các chốt trên biên giới để phòng dịch hiệu quả.
Xác định việc bám chốt chống dịch là nhiệm vụ lâu dài, vì vậy Ban chỉ huy các đồn biên phòng đã quán triệt tư tưởng.
Đồng thời yêu cầu các cán bộ chiến sĩ tham gia trực chốt phải thực hiện nghiêm và từng bước khắc phục khó khăn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh.
Bộ đội Biên phòng, Bộ Tư lệnh Quân khu 7 và trực tiếp là Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh.
Thì Bộ đội Biên phòng tỉnh đã triển khai 62 tổ chốt lâm thời trên biên giới và 10 tổ tuần tra kiểm soát.
Để ngăn chặn có hiệu quả dịch bệnh ở ngoại biên xâm nhập vào khu vực biên giới.
Ngoài thời gian trực chốt tuần tra biên giới, chiến sĩ các đồn biên phòng còn tăng gia sản xuất hái rau rừng.
Sau mỗi ca trực, các chiến sĩ lại cùng nhau nấu ăn. Mỗi.
Việc, người rửa rau, người nhóm bếp thổi cơm.
Và khi bữa cơm tối được dọn ra bàn cũng là lúc bóng đêm bao trùm.
Dưới ánh đèn điện yếu ớt chạy bằng năng lượng mặt trời, các chiến sĩ quây quần cùng nhau dùng bữa.
Sau đó các cán bộ chiến sĩ lại thay phiên nhau đứng canh gác với tinh thần chống dịch như chống giặc.